các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trường để dập lửa, cứu thoát các nạn nhân và đến hơn 22 giờ thì đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn. Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Lực lượng phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ một đối tượng.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Vào khoảng 15 h ngày 27 tháng 7, các lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, đồn biên phòng Sơn Hồng.
bộ đội biên phòng tỉnh hà tĩnh phối hợp với các lực lượng
Các lực lượng chức năng đã mật phục bắt giữ đối tượng Vàng A Quán, 37 tuổi.
Quê ở xã Lùng Cải, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang trú tại một khách sạn thuộc địa bàn.
Thôn Hà Chua, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn.
Khám xét tại hiện trường, tổ công tác phát hiện một túi da màu đen.
Bên trong đựng một bánh heroin, 30 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại di động, một cuốn thông hành Lào, 8 triệu đồng.
Cùng một số giấy tờ tùy thân.
Bước đầu đối tượng Vàng A Quán khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên.
Từ một đối tượng người Lào, sau đó quán băng qua đường rừng.
Đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đưa về tỉnh Lâm Đồng cho một đối tượng khác.
Để lấy số tiền là 10 triệu đồng. Hiện cơ quan chức năng đang điều tra mở rộng vụ án.
Sử dụng ma túy trong phòng trọ, nhóm đối tượng vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt quả tang.
Qua kiểm tra phòng trọ ở số 45/22 đường Nguyễn Viết Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác phát hiện nhóm gồm 4 đối tượng đang sử dụng ma túy tổng hợp.
Phòng trọ trên được Đoàn Hoàng Anh thuê để ở. Sau khi ba đối tượng Trần Hoàng Long.
Thái Phương Đông và Trần Sinh Giang đến phòng trọ thì Hoàng Anh đã lấy ma túy đá.
Rồi sau đó cả nhóm cùng nhau sử dụng. Tại hiện trường, tổ công tác đã thu giữ.
Một số dụng cụ nhóm này dùng để sử dụng ma túy tổng hợp.
Qua điều tra cho thấy cả bốn đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Công an huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng vừa bàn giao hai đối tượng là Hồ Thanh Tâm và Lê Minh Khôi.
Cùng chú xã Xuân Hòa, huyện Kế Sách cho công an thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang xử lý theo thẩm quyền.
Trước đó vào chiều ngày 27 tháng 7, tổ công tác công an thị trấn An Lạc Thôn đang tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện đối tượng Khôi đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Khi thấy lực lượng công an, Khôi đã bỏ chạy, tổ tuần tra truy đuổi và chốt chặn bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, Khôi khai nhận vào tối ngày 6 tháng 7 đã cùng với Tâm đến khu vực thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Trộm cắp hai chiếc xe mô tô của người dân. Sau đó Tâm tháo biển của chiếc xe quay mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Còn đối tượng Khôi cũng tháo biển số xe Riot để lại sử dụng đến khi bị công an thị trấn An Lạc Thôn phát hiện và bắt giữ.
Thời gian gần đây, tội phạm trộm cắp và cướp giật tài sản trên bán đảo Sơn Trà, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng xuất hiện ngày càng nhiều với hành vi phạm tội ngày càng liều lĩnh và manh động hơn.
Trước những diễn biến phức tạp của loại tội phạm này, lực lượng công an đã tăng cường công tác phòng ngừa đấu tranh.
Và bắt giữ nhiều đối tượng trộm cắp và cướp giật tài sản.
Qua tuần tra kiểm soát trên bán đảo Sơn Trà, Công an phường Thọ Quang đã liên tục bắt giữ nhiều đối tượng cướp giật, trộm cắp tài sản.
Tuy tính chất và hoạt động phạm tội không mới, nhưng hành vi phạm tội ngày càng liều lĩnh và manh động. Trong thời gian qua là công an phường phối hợp.
Lại các đơn vị nghiệp vụ đã khám phá được mấy chuyên án cướp giật tài sản tại núi Bán đảo Sơn Trà gồm 8 đối tượng thực hiện 3 vụ cướp tài sản. Này là lợi dụng là đường vắng, các cặp tình nhân là đi dạo núi bán đảo Sơn Trà này là các đối tượng xông vào cướp để chiếm đoạt tài sản.
Bán đảo Sơn Trà là khu vực có địa hình tương đối hiểm trở và vắng người qua lại.
Lợi dụng điều đó, các đối tượng đã dùng dao uy hiếp, cướp tài sản giữa ban ngày với hành vi hết sức manh động và liều lĩnh.
Mới đây, Công an phường Thọ Quang vừa phát hiện thêm vụ việc.
Cắt trộm dây cáp điện trên bán đảo Sơn Trà, khiến các cột điện chiếu sáng không còn hoạt động.
Điều này khiến cho an ninh ở khu vực này vào ban đêm ngày càng trở nên hết sức nguy hiểm.
Qua đây thì cảnh báo các du khách đi tham quan du lịch là không nên là đi tham quan du lịch lên núi bán đảo Sơn Trà vào quá 21 giờ đêm.
Vì lúc này là đường rất vắng, các đối tượng rất lợi dụng cái việc đường vắng này thực hiện các việc cướp tài sản.
Tuy đã bắt được các nhóm đối tượng cướp giật trên bán đảo Sơn Trà, nhưng loại tội phạm này vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp, đặc biệt là vào mùa cao điểm du lịch.
Trước tình hình đó, lực lượng công an phường Thọ Quang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã thường xuyên tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh tại khu vực này.
Đồng thời cũng cảnh báo đến người dân và du khách cần hết sức cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản, tính mạng của mình.
Với hành vi cố ý gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Tình, chú huyện Bù Gia Mập vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ vụ án, ông Trần Bửu Hoàng đến nhà Nguyễn Ngọc Tình để đòi tiền mua bò mà Tình thiếu trước đó chưa trả.
Thấy ông Hoàng đến, Tình trốn trong nhà tránh mặt không gặp. Ông Hoàng đi vào nhà để tìm thì bị Tình đẩy ra ngoài.
Thế vậy ông Hoàng bỏ chạy về phía bếp thì bị Tình lấy dao đuổi theo đâm và chém nhiều nhát vào người ông Hoàng.
Sau đó ông Hoàng đã được người dân tại đây đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Qua giám định cho thấy ông Hoàng bị 17% thương tích.
Sau một thời gian lắng xuống, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tình trạng cắt trộm cáp viễn thông lại tái diễn.
Hành vi cắt trộm cáp viễn thông dù chỉ là lấy lõi đồng đem bán phế liệu với giá thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế.
Tuy nhiên thì nhiều người không biết rằng hành vi này vẫn bị khép vào tội hình sự.
Mời quý vị cùng tìm hiểu rõ hơn trong phóng sự sau.
Cáp viễn thông trị giá hàng trăm triệu nhưng được những đối tượng cắt trộm, đốt để lấy lõi thép bán cho các cửa hàng đồng nát với giá vài trăm nghìn đồng.
Hành vi mà trộm cắp cáp viễn thông này là ngoài về cái việc mà thiệt hại về kinh tế, tức là giá trị tài sản của doanh nghiệp nhà nước.
Còn lại rất nghiêm trọng ở cái việc mà mất an toàn an ninh thông tin, làm cho gián đoạn thông tin liên lạc.
Và ảnh hưởng đến cái sự chỉ đạo về thông tin liên lạc.
Của các cấp chính quyền cũng như là hình ảnh thương hiệu của các doanh nghiệp mà trong đó có VNPT cung cấp dịch vụ cho khách hàng.
Từ cuối tháng 5 đến giữa tháng 6 năm 2018, trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Liên tiếp xảy ra tình trạng kẻ gian cắt trộm cáp viễn thông của Viễn thông Việt Nam VNPT chi nhánh Đắk Lắk.
Hậu quả của các vụ việc trên không chỉ gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Mà còn khiến cho thông tin liên lạc và hoạt động khác thông qua đường cát ở nhiều khu vực.
Bị gián đoạn.
Sau khi nhận được tin báo, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã vào cuộc và truy bắt được đối tượng Nguyễn Trọng Vĩnh ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đối tượng này đang chở khoảng 7 kg lõi cáp đồng đem đi tiêu thụ.
Qua điều tra bước đầu, Vĩnh khai nhận đã gây ra 5 vụ.
Cắt trộm hơn 200 mét cáp viễn thông của VNPT, đem đốt lấy lõi đồng, bán để kiếm tiền ăn xài. Rất cảm ơn cái sự nhiệt tình.
Trách nhiệm cao của lực lượng công an trên địa bàn, mà cụ thể đây là an ninh kinh tế của công an Đắk Lắk và công an thành phố Buôn Ma Thuột cũng như công an phường Tân Lợi, Tân An. Trộm cắp là vi phạm pháp luật, nhưng nhiều người đã không lường trước được hậu quả trộm cắp cáp viễn thông.
Dù chỉ là lấy lõi đồng đem bán phế liệu với giá thấp hơn nhiều lần so với giá trị thực tế.
vẫn bị khép vào tội hình sự. Chỉ đến khi phải đối diện với bản án của phiên tòa, nhiều người hối hận thì đã muộn. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Văn Tý, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Ninh, xã Phước Long, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu về tội trộm cắp tài sản. Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Là đối tượng Võ Văn Thái, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại ấp 9B, xã Phong Thạnh Tây B, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Huỳnh Thanh Sang, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Bị công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.